Từng có hai tiền án liên quan tới tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng Nguyễn Văn Thịnh trú tại thành phố Hải Dương vẫn tiếp tục phạm tội.
Thịnh đã bị bắt giữ khi đang trộm cắp một chiếc xe máy trên địa bàn.
Vào dạng sáng ngày 3 tháng 1, khi đang tuần tra địa bàn.
Tổ tuần tra lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hải Dương.
Đã phát hiện Nguyễn Văn Thịnh đang có hành vi trộm cắp chiếc xe máy.
Tại khu vực phường Điện Biên Phủ, phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Hiện nay vụ việc đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao.
Cho công an thành phố Hải Dương điều tra xử lý theo quy định.